Huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La những năm gần đây được biết tới là một trong những địa phương đặc biệt phát triển về trồng và xuất khẩu hoa quả.
Một trong những sản phẩm tạo được thương hiệu chính là na.
Nếu như trước đây, người dân huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La trồng na theo kiểu mạnh ai nấy trồng, được mùa rớt giá.
Thì nay khi tham gia các hợp tác xã được hướng dẫn sản xuất theo quy trình VietGAP, quả na bán được giá gấp đôi.
Đời sống người trồng na đã thay đổi rõ rệt.
Vườn na 20 năm tuổi của gia đình chị Nguyễn Thị Sáu, huyện Mai Sơn, với diện tích 1 hectare năm 2018 cho sản lượng 14 tấn.
Đã tạo thu nhập cho gia đình chị trên 500 triệu đồng.
Cùng với việc chăm sóc theo tiêu chuẩn VietGAP, với sự hỗ trợ kỹ thuật nên trên cùng một cây na có thể cho ba giai đoạn quả khác nhau.
Chính điều này vừa bảo đảm cho sinh trưởng và phát triển của cây để đưa ra thị trường những sản phẩm sạch.
Kỹ thuật chăm sóc là bây giờ là thuốc men này họ có.
Là cung cấp cho mình này, rồi là họ cũng thỉnh thoảng là cho mình phải đi họp ấy.
Để họ hướng dẫn kỹ thuật cho mình này, đấy, rồi về mình biết mình mới chăm sóc được cây na.
Nói chung là vào VietGAP này nó rất có lợi cho mình.
Tôi vào VietGAP bên này là rất rất mong muốn là làm quả na phải là quả na sạch. Đấy.
Bởi vì là trước hết mình làm quán ăn sạch này, mình ăn nhiều mà mình suốt ngày mình lặn lội trong vườn.
Mình là người ảnh hưởng nhất, mình làm được sạch cái hàng của mình dần dần là người ta sẽ chấp nhận được.
Nó sẽ có thương hiệu và nó sẽ có thị trường cho mình.
Từ những năm 1990, cây na dài được đưa vào trồng tại huyện Mai Sơn.
Mới đầu chỉ có vài hộ trồng, nhờ đem lại hiệu quả kinh tế cao nên diện tích na ngày càng được mở rộng.
Từ chỗ chỉ có vài hectare, đến nay huyện Mai Sơn đã có hơn 200 hectare na.
Tập trung chủ yếu ở xã Cò Nòi và thị trấn Hát Lót.
Nhiều hộ đã thu nhập vài trăm triệu đồng sau mỗi vụ na.
Năm 2019, năng suất na dự kiến bình quân ước đạt 15 tấn một hectare.
Sản lượng toàn huyện ước đạt khoảng trên 2 tấn.
Sau khi được công nhận là thương hiệu na của Mai Sơn.
Các hợp tác xã và các hộ gia đình là tạo điều kiện cho các hộ là xuất khẩu ra một số các thị trường như Trung Quốc hay là một số nước khác.
Hiện nay, huyện Mai Sơn đang chính vụ thu hoạch na với tổng diện tích trên 200 hectare.
Đây là thời điểm mà những người trồng na mong chờ nhất trong năm để gặt hái thành quả lao động sản xuất của mình.
Từ việc thay đổi tư duy trong sản xuất mà cây na đã thực sự trở thành cây xóa đói giảm nghèo và làm giàu trên vùng đất này.